Mưa đặc biệt to liên tục những ngày qua đã nhấn chìm hàng chục nghìn ngôi nhà tại Quảng Bình.
Lũ lên cao khiến cho hàng nghìn hộ dân bị cô lập.
Mặc dù chính quyền địa phương cũng như các lực lượng chức năng đã tiến hành ứng cứu với quyết tâm cao độ.
Tuy nhiên, do nước lên cao kèm theo mưa lớn đã khiến cho công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đã 2 ngày qua, gia đình bà Hoàng Thị Thắm ở xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Cùng với hàng nghìn hộ dân ở đây ngập chìm trong nước lũ, lương thực, nước uống dự trữ trong gia đình gần như cạn kiệt.
Rất cấp bách, ngoài sự nỗ lực của địa phương, cần phải có sự chung tay hỗ trợ của Trung ương và các nhà hảo tâm trong và ngoài nước.